Trước tình trạng ô nhiễm bất thường tại khu vực cảng biển khu kinh tế Dung Quất, biển Quảng Ngãi.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra và phát hiện nhà máy chế biến, xuất khẩu dăm gỗ xả thải trực tiếp ra vùng biển cảng Dung Quất.
Kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hào Hưng, trụ sở tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, thuộc khu kinh tế Dung Quất.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện đơn vị này xả nước thải trực tiếp từ nhà máy ra vùng biển.
Ghi nhận ban đầu của đoàn kiểm tra, lượng hàng tồn dăm gỗ kết hợp mưa lớn kéo dài cuối tháng 11 vừa qua khiến nước rỉ dăm gỗ ứ đọng tràn ra biển.
Công ty Hào Hưng chưa xây dựng hệ thống thoát nước mưa riêng cho khu vực bãi chứa dăm.
Lắng lọc, xử lý sơ bộ trước khi đấu nối vào hệ thống thoát nước chung của phân khu công nghiệp Sài Gòn Dung Quất.
Theo kết quả quan trắc ban đầu, mẫu nước tại khu vực ô nhiễm có chỉ số nhu cầu oxy hóa học, độ màu, nhu cầu oxy sinh hóa vượt mức cho phép.
Hiện ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.